Vào những tháng cuối năm, chuẩn bị cho dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới.
Nên nhu cầu mua sắm của nhân dân tăng cao, Bộ Công Thương đã yêu cầu các sở.
Các doanh nghiệp xây dựng chương trình bình ổn thị trường.
Bảo đảm các mặt hàng thiết yếu, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Bộ sẽ phối hợp với các sở công thương, hiệp hội, ngành hàng, doanh nghiệp sản xuất và phân phối.
Thường xuyên bám sát diễn biến cung cầu, giá cả hàng thiết yếu.
Nhất là những mặt hàng có khả năng mất cân đối cung cầu trong ngắn hạn.
Để kịp thời đưa ra các giải pháp điều hành, bảo đảm thông tin và cung cầu hàng hóa.
Đáng chú ý, Bộ đã ban hành chỉ thị về việc thực hiện các giải pháp cân đối cung cầu.
Bình ổn thị trường dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Trong đó yêu cầu các sở, doanh nghiệp bảo đảm xây dựng các chương trình bình ổn thị trường.
Nhất là các giai đoạn sát Tết, đồng thời tăng cường các điểm bán tại khu công nghiệp.
Vùng sâu vùng xa nhằm đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.